Đội tuần tra kiểm soát giao thông đường thủy số 1 phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Đã mật phục trên tuyến sông Hồng đoạn qua phường Thượng Cát, quận Bắc Tử Liêm, Hà Nội.
Phát hiện ba tàu sắt đang khai thác cát trái phép.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện tàu sắt số hiệu VR 08024512 cùng lái tàu.
Đã khai thác trái phép được 120 mét khối cát, không xuất trình được giấy phép.
Tiếp đó, tổ công tác phát hiện thêm hai tàu sắt không số hiệu đang có hành vi hút cát từ sông Hồng.
Hai tàu không số này do Vũ Văn Tĩnh ở Cam Thượng, Ba Vì, Hà Nội.
Và Phạm Quốc Hùng ở phường Thụy Phương, quận Bắc Từ Liêm điều khiển.